Tự nhận là chủ đất sau đó bán cho bị hại chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng.
Lê Uyên Thảo, trú tại quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng, vừa bị văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng bắt tạm giam.
Theo điều tra, vào cuối năm 2018, Thảo đưa thông tin gian dối là chủ sở hữu lô đất rộng 200 m hai.
Ở phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Do có nhu cầu, vợ chồng bị hại đã mua lô đất này với giá là 1 tỷ 210 triệu đồng.
Thảo đồng ý và yêu cầu đặt cọc trước 300 triệu đồng và hứa vào tháng 2 năm 2019 sẽ hoàn chỉnh các thủ tục pháp lý.
Tách thửa đất trên thành hai lô, mỗi lô có diện tích là 100 m hai, công chứng chuyển nhượng quyền sử dụng đất trên cho vợ chồng người mua.
Nhưng lần sau đó, Thảo yêu cầu bị hại tiếp tục chuyển tiền cọc cho mình lên tới con số là 590 triệu đồng.
Thế nhưng sau nhiều lần hứa hẹn, đối tượng vẫn không cung cấp đầy đủ giấy tờ cho bị hại.
Vào cuộc điều tra xác minh, Công an thành phố Đà Nẵng đã có đủ cơ sở xác định Lê Uyên Thảo không sở hữu lô đất trên.
Hành vi của Uyên bị khởi tố bắt tạm giam với tội danh là lừa đảo chiếm đoạt tài sản.